Nhân dịp kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, đoàn công tác của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Do đồng chí Hầu A Lềnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch, Tổng thư ký Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã đi thăm và tặng quà các gia đình chính sách tại huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái.
Tới thăm các gia đình chính sách, thay mặt Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đồng chí Hầu A Lềnh.
Mong muốn các gia đình liệt sĩ, thương binh tiếp tục phát huy truyền thống cách mạng, phấn đấu vươn lên, vượt qua khó khăn.
Thực hiện tốt chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, luôn gương mẫu đi đầu trong mọi phong trào.
Góp sức cùng địa phương vào sự nghiệp xây dựng, bảo vệ quê hương đất nước.
Đoàn công tác cũng đã đến thăm và tiến hành trao biển hỗ trợ làm nhà đại đoàn kết cho hộ gia đình ông Nguyễn Quang Bút.
Thương binh hạng 2 trên 4, hộ gia đình ông Lương Văn Thoảng, thương binh hạng 3 trên 4 thuộc xã Cường Thịnh.
Với mức hỗ trợ mỗi nhà là 40 triệu đồng. Đoàn cũng đã đến thăm hỏi, tặng quà cho một số gia đình thương binh ở xã Việt Thành.